Cơ quan quản lý truyền thông Nga Roskomnadzor cho biết đã yêu cầu công ty Google ngừng phát tán các nội dung được xem là các mối đe dọa đối với công dân Nga trên nền tảng chia sẻ video YouTube.
Theo Roskomnadzor, các quảng cáo trên nền tảng này đang kêu gọi đình chỉ hệ thống thông tin liên lạc của Nga và mạng lưới đường sắt của Belarus, nhấn mạnh các hành động này đang đe dọa tới tính mạng và sức khỏe của người dân Nga.
Cơ quan này kiên quyết phản đối các chiến dịch truyền thông như vậy, đồng thời yêu cầu Google ngừng việc phát tán các video có nội dung chống phá Nga càng sớm càng tốt.
Hiện tại Google chưa đưa ra bình luận nào về vụ việc này.